Chiều nay 14 tháng 9 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với đồng chí Trương Minh Tuấn.
Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông về xu hướng quản lý xã hội mới bằng đô thị thông minh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, xây dựng và phát triển đô thị thông minh.
Là xu hướng mới của các đô thị lớn trên thế giới, đem lại hiệu quả kinh tế ngày càng cao.
Nhiều lợi ích thiết thực cho người dân, đặc biệt là nâng cao khả năng phát huy vai trò giám sát rộng rãi của nhân dân.
Đô thị phát triển nhanh và bền vững hơn.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân nêu rõ, quản lý các đô thị lớn ngày càng phức tạp.
Quản lý đô thị lớn chính là quản lý nguồn lực phát triển kinh tế của đất nước.
Vì chính các đô thị là động lực chủ yếu trong phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Trương Minh Tuấn đánh giá.
Khu đô thị thông minh sẽ góp phần quan trọng giúp các thành phố tìm kiếm mô hình, xây dựng đề án.
Lắng nghe kinh nghiệm quốc tế, các giải pháp khả thi và những cơ hội hợp tác mới.
Để các thành phố lớn quyết tâm triển khai xây dựng đô thị thông minh trong thời gian tới.
Đồng thời mời các chuyên gia tư vấn Hàn Quốc làm nòng cốt trong quá trình thực hiện đề án xây dựng đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn hai mươi.